Theo thống kê của Đại học Johns Hopkins, tính đến 22 giờ ngày 10 tháng 8, số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 được ghi nhận chính thức ở Mỹ đã vượt con số 5 triệu người.
Mỹ hiện vẫn đang vật lộn với đại dịch khi đã có tới 5.200.313 ca nhiễm COVID-19 tính đến 22 giờ ngày 10 tháng 8 và 165.619 ca tử vong, đều là những con số cao nhất thế giới.
Giới chức y tế Mỹ cho rằng cứ mỗi một ca nhiễm được xác nhận thì có khoảng gấp 10 lần số người bị nhiễm do những nguyên nhân như số lượng xét nghiệm còn bị giới hạn và nhiều ca nhiễm dạng nhẹ không được ghi nhận.
Hiện trung bình số ca nhiễm mới mỗi ngày ở Mỹ vào khoảng 54.000 ca, giảm so với hơn 70.000 ca một ngày trong nửa sau của tháng 7, nhưng quy mô đáng lo ngại khi dịch lan ra gần 20 bang.